Xin chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, theo nguyện vọng của gia đình nạn nhân, sáng nay lễ cầu siêu cho cháu VA đã được diễn ra tại chùa Tường Nguyên, quận 4.
Tại lễ cầu siêu không chỉ có thân nhân, thầy chùa mà còn có đông đảo những người không quen biết, cảm thương xót xa trước sự ra đi của cháu đến tham dự.
Buổi lễ đã lấy đi nhiều nước mắt của những người ở lại.
Vừa qua, sự việc cháu bé NTVA 8 tuổi ngụ quận Bình Thạnh tử vong do bị dì ghẻ dạy học đến tử vong đã khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng xót xa.
Sáng ngày 31 tháng 12, dựa trên nguyện vọng của gia đình, chùa Từ Nguyên quận 4 đã tổ chức lễ cầu siêu cho hương linh của bé VA.
Hiện tại do tinh thần chưa ổn định nên chị NTH, mẹ ruột của bé VA, vẫn đang ở Bà Rịa Vũng Tàu, không thể đến tham dự.
Trong lễ cầu siêu sáng nay, gia đình cháu VA không có mặt.
Tuy nhiên, có rất nhiều người dân tại tp hcm đã đến thắp nhang tưởng niệm cháu bé.
Trước đó, bác ruột của VA là anh Nguyễn Quang Vinh, sinh năm 1982, đã từ Vũng Tàu lên tp hcm để hoàn thành các thủ tục pháp lý.
Đây là lễ cầu siêu được gia đình nhờ nhà chùa thực hiện để tưởng nhớ đến bé Va cũng như mong bé được an nghỉ nơi cực lạc.
Nhiều người dân khi biết thông tin chùa tổ chức cầu siêu cho bé VA đã đến cùng cầu nguyện cho bé.
Bàn thờ có để di ảnh bé Va được đặt giữa chánh điện.
Đối diện tượng Phật tổ để mọi người vào thắp hương tưởng nhớ đến bé.
Nhiều người không cầm được nước mắt khi nhìn thấy di ảnh của bé Va.
Họ mong bé được ra đi thanh thản.
Trong khung cảnh đượm buồn tại buổi lễ, bàn thờ để di ảnh bé VA được đặt giữa chánh điện.
Đối diện tượng Phật tổ để mọi người vào thắp hương tưởng nhớ, cầu nguyện cho bé được yên nghỉ.
Nhiều người xót xa còn không cầm được nước mắt khi nhìn thấy di ảnh của bé.
Liên quan đến sự việc mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đã ra lệnh bắt giữ khẩn cấp, quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi.
Cha ruột của bé Va ngụ quận 1 tp hcm để điều tra những dấu hiệu đồng phạm.
Giúp sức trong vụ cháu va con của Thái tử vong.
Sau khi bố đẻ của nạn nhân là Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ tại quận 1, bị bắt khẩn cấp.
Nhiều người tò mò về lùm xùm mối quan hệ nơi công sở của người đàn ông này.
Và người tình cũng là kẻ đã gây nên tội ác tày đình Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Trước khi vụ việc NTVA tử vong, Nguyễn Kim Trung Thái, bố bé VA.
vốn là giám đốc marketing của công ty E có trụ sở tại tp hcm.
Công ty này là sàn giao dịch bất động sản trả phí được đánh giá quản lý hệ thống rất logic và tốt nhất thị trường.
Ông Thái làm việc tại công ty E từ tháng 5 năm 2021, trước đó từng làm việc tại nhiều công ty lớn.
Có kinh nghiệm dày dặn trong lĩnh vực truyền thông và marketing.
Đáng chú ý, trước khi nhận chức giám đốc marketing của công ty E, tháng 4 năm 2021, ông Thái đã giới.
Người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995 vào làm.
Tuy nhiên, theo doanh nghiệp này, Trang không phải là nhân viên chính thức của công ty trong bất kỳ thời gian nào.
Tháng 4 năm 2021, Trang được ông Thái giới thiệu vào làm việc tại công ty nhưng đã không qua được 2 tháng thử việc.
Trước khi ông Thái bị khởi tố, ngày 28 tháng 12, ông này đã bị công ty E sa thải sau khi công ty có nắm được.
Việc ông Nguyễn Kim Trung Thái có liên quan trường hợp VA tử vong.
Trước khi có mối quan hệ tình cảm với Trang, ông Thái đã từng là người đàn ông mẫu mực.
Được bao người ngưỡng mộ bởi gia đình hạnh phúc với vợ con đề huề.
Vợ trước của ông Thái là bà Nguyễn Thị H, là mẹ ruột của bé Va.
Hai người kết hôn năm 2012, cuộc sống hôn nhân hạnh phúc với sự ra đời của bé VA vào năm 2013 và một bé trai vào năm 2015.
Những tưởng cuộc sống gia đình của chị H sẽ êm đẹp cho đến khi ông Thái gặp Nguyễn Võ Quỳnh Trang tại nơi làm việc.
Anh trai bà Hát, bác ruột của bé VA tiết lộ, khi đang chung sống với Thái, em tôi đã phát hiện anh ta qua lại với cô Trang.
Thậm chí hai người đó còn.
Bới công khai trước mặt H. Vì quá phẫn uất, nó tự tử phải nhập viện.
Khi Hát còn đang mê man trên giường bệnh, bố mẹ Thái đã sang nói chuyện với bố mẹ tôi.
Rằng nếu cả hai không ở được với nhau thì cắt đứt.
Mối quan hệ ngoài luồng này cũng đã được chính Trang khai nhận tại cơ quan công an.
Trang thừa nhận đây là mối quan hệ bất chính bởi cả hai quen nhau khi làm cùng công ty ở tp hcm.
Lúc này Thái đã có vợ con.
Sau khi ông Thái ngoại tình với Trang, cuộc sống hôn nhân với bà Hát thường xuyên xảy ra lục đục, cãi vã.
Giọt nước cuối cùng cũng tràn ly khi hai người ly hôn vào tháng 8 năm 2020.
Anh trai bà Hát cho biết, thời điểm em gái ông ly hôn đã phải chịu nhiều áp lực từ ông Thái cùng gia đình chồng và cả Trang.
Bà Hát muốn hai con về sống cùng mẹ, sau đó hai bên xảy ra tranh chấp quyền nuôi con.
Thái còn thuê luật sư gửi đơn xin ly hôn, tạo áp lực để em tôi phải sớm ly hôn.
Thái còn đòi nuôi cả hai đứa con nhưng Hát không đồng ý.
Anh trai bà Hát nói.
Theo đó, ông Thái đã đưa ra các lý do như bà Hát không có thu nhập nuôi con, có triệu chứng tâm thần để dành nuôi hai đứa.
Sau đó do muốn được nhanh chóng hoàn tất việc ly hôn nên Thái thỏa thuận giao một con cho bà Hát nuôi.
Tòa quyết định ông Thái được nuôi bé A, bà H nuôi con trai, em bé A.
Thế nhưng sau đó dù cả bà Hát và gia đình bà tìm cách gặp A đều bị ông Thái can ngăn.
Do bị ông Thái cấm cản nên hơn một năm qua, bà Hát chỉ gặp con 2 đến 3 lần.
Và lần gặp mới đây nhất là vào tháng 12 năm 2020.
Sau khi ông Thái ly hôn với vợ vào tháng 8 năm 2020, chỉ một tháng sau.
Ông Thái và Trang đã dọn đến cùng sống như vợ chồng tại căn hộ chung cư cao cấp Sài Gòn Bơ cùng với bé Va.
Và một bảo mẫu đã chăm sóc bé va từ nhỏ.
Bảo mẫu này kể trong 2 tháng đầu sống tại Sài Gòn Bơ, ông Thái thường xuyên ra ngoài đến khuya mới về nhà.
Đến tháng thứ ba, ông Thái đưa Trang về sống chung tại chung cư để dạy bé va học.
Lúc đó tôi có để ý thấy Trang chưa đánh.
Mà thường xuyên la mắng con bé khi làm bài không tốt.
Bé mới học lớp 2 nhưng la mắng nặng lời quá nhiều.
Tôi rất xót nhưng không dám khuyên ngăn, bà Bảo Mẫu nói.
Cũng theo người giúp việc, có một ngày bà Hát đã tìm đến trường VA đang học và ôm con một lúc rồi về.
Biết được chuyện này, ông Thái rất tức giận và yêu cầu bà bảo mẫu không được cho hai mẹ con gặp gỡ.
Trong thời gian ở Sài Gòn Bơ, mỗi tháng ông Thái đưa tôi 800.000 đồng để lo thức ăn cho con gái.
Khi Trang bắt đầu sống tại chung cư, cô ta đem đến ba cục thịt bò.
Và yêu cầu ông Thái đưa tôi 700.000 đồng, tức trừ đi 100 đồng tiền đi chợ.
Tôi thấy cô Trang này còn trẻ mà tính toán quá nên mới kể lại với người hàng xóm ghé chơi.
Bảo mẫu kể và cho biết, thông qua hệ thống camera an ninh, ông Thái đã đuổi việc bà.
Cũng theo lời người bảo mẫu, từ khi đưa người tình về chung sống tại căn hộ chung cư.
Thì ông Thái hoàn toàn không để ý đến A nữa.
Bảo mẫu cho hay, ông Thái đi làm suốt, cha con ít gặp mặt nhau.
Song có lần khi bé A đang học, ông Thái la mắng to tiếng xưng mày tao.
Kể từ khi chung sống như vợ chồng với Nguyễn Võ Quỳnh Trang tại chung cư Sài Gòn Pearl, quận Bình Thạnh.
Ông Thái đã giao phó hoàn toàn việc kèm con gái 8 tuổi dạy học cho Trang.
Đáng chú ý, tại cơ quan công an, ông Thái thừa nhận bản thân giao con gái cho Trang chăm sóc, nuôi dưỡng, dạy học.
Ông này cũng cho biết có nắm được việc Trang dùng roi mây, sau này là dùng cây để dạy dỗ cháu A.
Một số lần ông chứng kiến và thấy bé A bị thương trên cơ thể, nhưng thấy con sợ Trang nên không nói gì.
Theo luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng chi hội luật sư Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm.
Ông Thái đã vi phạm ba tội nghiêm trọng.
Thứ nhất là đồng phạm, thứ hai không tố cáo tội phạm, thứ ba che giấu tội phạm.
Đồng thời trong suốt quá trình dạy con, ông Thái không cho mẹ đẻ gặp gỡ.
Điều này cũng hoàn toàn vi phạm luật trẻ em, luật hôn nhân gia đình và bản án của tòa án.
Với ít nhất tội danh không gặp này thì việc bắt khẩn cấp người cha đã hoàn toàn hợp lý.
Nhất định không để lọt người, lọt tội, luật sư nữ nói thêm.
Hiện tại Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục lấy lời khai của ông Thái để phục vụ điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, việc ông Thái bị bắt được cộng đồng mạng hết sức đồng tình.
Nhiều người còn cho rằng việc bắt khẩn cấp ông Thái và tăng khung hình phạt đối với Trang.
Là sự đúng đắn và nghiêm minh của pháp luật, công lý được thực thi.
Hiện tại Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục lấy lời khai của ông Thái để phục vụ công tác điều tra.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.